Những năm qua, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp đã tích cực phát huy vai trò, thu hút đông đảo các cơ quan tổ chức, đoàn thể, doanh nghiệp và nhà hảo tâm.
Tham gia các hoạt động chăm lo cho người yếu thế và thực hiện chương trình an sinh xã hội.
Đặc biệt thông qua việc vận động ủng hộ quỹ vì người nghèo, nhiều gia đình khó khăn đã được nhận các nguồn hỗ trợ để sửa chữa, xóa nhà tạm.
Từ đó có thêm động lực để vươn lên trong cuộc sống.
Phóng sự thực hiện tại huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ trong tháng cao điểm vì người nghèo.
Những ngày này, gia đình anh Hà Minh Quân, một gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở xã Phú Khê, huyện Cẩm Khê không giấu khỏi sự vui mừng khi được sống trong căn nhà mới kiên cố này.
Nhằm chia sẻ với hoàn cảnh của gia đình, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh đã vận động doanh nghiệp ủng hộ thông qua Quỹ vì người nghèo để hỗ trợ gia đình anh Quân 40 triệu đồng xây dựng lại nhà ở.
Mặt trận Tổ quốc cũng như là các ban ngành đoàn thể, công ty xăng dầu, vân vân.
Một số anh em cán bộ xã hội đã giúp đỡ cho gia đình tôi để hỗ trợ cho gia đình tôi ít nhiều có một số vốn để xây dựng cái nhà cái cửa.
Có được cái nhà cái cửa thì tôi nghĩ là công việc sau này nó sẽ ổn định hơn trước rất nhiều.
Trong năm 2018 thì chúng tôi đã xóa được 3 nhà tạm. 3 nhà tạm thì hiện nay là các nhà đã cơ bản đã hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Trong đó thì có nhà bà Hà Thị Tường hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Thế chúng tôi qua quá trình là cũng vận động nhân dân rồi thì là các.
Ngành đoàn thể cũng tạo điều kiện hỗ trợ về công, về vật chất để hiện nay là nhà bà Tường cũng đã hoàn thiện.
Thông qua việc vận động của Mặt trận Tổ quốc các cấp, các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Cẩm Khê đã chi hỗ trợ xây dựng cho hơn 200 ngôi nhà theo quyết định 33 của Thủ tướng Chính phủ.
Hàng chục ngôi nhà được hỗ trợ với mức từ 40 đến 50 triệu đồng và hàng trăm triệu đồng tiền quà Tết.
Trao cho người nghèo, học sinh vượt khó vào đầu năm học mới.
Trong tháng cao điểm ngày vì người nghèo này, chúng tôi đã xây dựng kế hoạch là vận động đối với cấp huyện.
Đạt từ trên 400 triệu đồng. Đối với quỹ cấp xã thì là mỗi xã là trên 10 triệu đồng trên một xã.
Từ đó thì cũng phối hợp để rà soát các đối tượng để chúng tôi tổ chức hỗ trợ cho các hộ kịp thời theo quy định.
Chăm lo cho người nghèo là hoạt động mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc, thể hiện truyền thống đoàn kết.
Tương thân tương ái của dân tộc.
Với mục tiêu không để ai bị bỏ lại phía sau.
Mặt trận Tổ quốc các cấp đã và đang đóng vai trò cầu nối quan trọng.
Giúp những người yếu thế nhận được sự giúp đỡ, ủng hộ từ cộng đồng xã hội.